Đội tuyển Malaysia đã có mặt tại Việt Nam hôm 7 tháng 10. Cuộc đối đầu giữa chủ nhà Việt Nam và Malaysia được dự đoán sẽ rất quyết liệt.
Malaysia đã chơi ấn tượng khi thua sát nút UAE, còn Việt Nam đang có thể hiện phong độ rất ổn định.
Mục tiêu của huấn luyện viên Park Hang-seo là giành trọn 3 điểm trong trận gặp đội tuyển Malaysia trên sân nhà Mỹ Đình.
Ở vòng loại World Cup 2022 vào ngày mười tháng 10 tới đây.
Để hòa hoặc thua ở trận đấu này, khả năng giành ngôi đầu bảng của đội tuyển Việt Nam sẽ là rất mong manh.
Điều dễ nhận thấy trong danh sách 25 cầu thủ mà huấn luyện viên Park Hang-seo vừa công bố cho trận gặp Malaysia.
Đó là ông Park giữ lại hầu hết các cầu thủ chạy cánh hay nhất hiện tại để chuẩn bị đối phó với điểm mạnh nhất của đối phương.
Những cầu thủ chuyên đá cánh của đội tuyển Việt Nam đang có tên trong danh sách 25 cầu thủ chuẩn bị cho trận đấu với Malaysia.
Gồm Trần Văn Kiên, Đoàn Văn Hậu, Hoàng Xuân Mạnh, Vũ Văn Thanh, Nguyễn Phong Hồng Duy và Nguyễn Trọng Hoàng.
Trong số này, Nguyễn Trọng Hoàng.
Trần Văn Kiên là những cầu thủ chuyên đá cánh phải, Đoàn Văn Hậu và Nguyễn Phong Hồng Duy là những cầu thủ chuyên đá cánh trái.
Riêng Vũ Văn Thanh và Phạm Xuân Mạnh là những hậu vệ đa năng, có thể chơi được cả ở cánh trái lẫn cánh phải.
Tôi thấy Malaysia vẫn giữ huấn luyện viên cũ nhưng đã có một số thay đổi về nhân sự.
Hàng công của họ sắc sảo hơn nhiều, mạnh hơn so với thời AFF Cup. Ta không thể thay đổi tổng thể nữa.
Giờ ta chỉ cố gắng khắc phục, đổi mới lại các bài vở.
Chiến thuật, tôi sẽ tính toán xem Malaysia yếu chỗ nào, ta đánh tiếp vào chỗ đó.
Đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo hiện tại rất dồi dào về nhân sự ở hai cánh.
Khi cần, ông Park có ít nhất 4 người có thể đảm nhiệm hành lang cánh trái là Đoàn Văn Hậu, Hồng Duy, Xuân Mạnh, Vũ Văn Thanh.
Và cũng chừng đó người có thể đá ở cánh đối diện là Trọng Hoàng, Trần Văn Kiên, Vũ Văn Thanh, Xuân Mạnh.
Tuy nhiên, muốn đánh bại được đối thủ, theo huấn luyện viên Park Hang-seo.
Trước tiên, đội tuyển Việt Nam phải ngăn chặn được những cầu thủ đá cánh nguy hiểm bên phía Malaysia.